Chỉ có khoảng một trong bốn người từng phải nhập viện điều trị COVID-19 có thể hồi phục hoàn toàn sau một năm sau khi nhiễm virus.
Đó là kết quả của một nghiên cứu được công bố vào hôm 24 tháng 4 tại Anh, cho thấy COVID kéo dài đang trở thành một tình trạng phổ biến.
Theo hãng thông tấn AFP, các nhà nghiên cứu đã theo dõi hơn 2.300 bệnh nhân COVID-19.
Và nhận thấy phụ nữ có khả năng hồi phục thấp hơn 33% so với nam giới.
Bên cạnh đó, người béo phì có 50% khả năng hồi phục trong một năm, còn những người từng phải thở máy thì dưới.
Nhóm nghiên cứu đã kiểm tra tình trạng sức khỏe của những người đã hoàn thành quá trình điều trị tại 39 bệnh viện ở Anh.
Trong giai đoạn từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021, sau đó đánh giá kết quả phục hồi của 807 người.
Tại thời điểm 5 tháng và một năm kể từ sau khi mắc bệnh.
Theo nghiên cứu được đăng trên tạp chí y khoa Lancet Respiratory Medicine, chỉ 26% bệnh nhân.
Đã hồi phục toàn diện sau 5 tháng và con số này đã tăng nhẹ lên 28,9% sau.
Ông Rachel Evans, trưởng nhóm nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Chăm sóc và Sức khỏe Quốc gia Anh cho biết.
Tỷ lệ phục hồi hạn chế trong giai đoạn từ 5 tháng đến một năm sau khi nhập viện đối với các triệu chứng.
Sức khỏe tâm thần, khả năng vận động, suy giảm chức năng cơ thể và chất lượng cuộc sống là rất đáng chú ý.
Các triệu chứng COVID-19 kéo dài phổ biến nhất là mệt mỏi, đau cơ, ngủ kém, chậm chạp về thể chất và khó thở.
Đồng tác giả nghiên cứu Christopher Brightling tại Đại học Leicester nói thêm rằng.
Nếu không được điều trị hiệu quả, COVID kéo dài có nguy cơ cao trở thành một tình trạng lâu dài mới.